Họ tên đối tượng Doãn Trung Dũng, sinh năm 1971, trú tại tổ 7, khu 1, phường Trưng Vương, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Đặc điểm nhận dạng, khuôn mặt chữ nhật, tầm cao khoảng 1m80, sống mũi lõm, dái tai trúc, nếp tai dưới cụt, dấu vết riêng, sẹo chấm cách 4 cm sau mép trái.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đề nghị công dân nào phát hiện người có đặc điểm nêu trên.
Thông báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Theo số điện thoại đồng chí Đại tá Thái Hồng Công, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh.
Số điện thoại 0913 251 857 và đồng chí Đại tá Nguyễn Quốc Trung, trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh.
Số điện thoại 0913 263 421 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm qua, mưa lớn đã xảy ra trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Nước lũ từ đầu nguồn đổ về chảy xiết, nhưng bất chấp nguy hiểm, hai cô gái trú tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vẫn băng qua suối.
Hậu quả, một nạn nhân bị nước lũ cuốn trôi và tử vong. Vụ việc xảy ra vào tối ngày hôm qua, 25 tháng 9.
Nạn nhân được xác định là Võ Hoàng Bảo Duyên, 17 tuổi, trú tại thôn 2, xã Bình Thuận, thị xã Buôn Hồ.
Theo người dân tại hiện trường cho biết, khoảng 18 giờ cùng ngày, Duyên và một người bạn gái chạy xe máy băng qua đường vào lô cao su thuộc xã Cư Bao, thị xã Buôn Hồ để dự sinh nhật bạn.
Ngay lúc này, nước từ đầu nguồn chảy về rất mạnh, nhưng hai cô gái vẫn cố để vượt qua và bị té ngã.
Người bạn của Duyên rất may mắc kẹt vào gốc cây và được người dân cứu sống, còn Duyên và chiếc xe máy thì bị nước lũ cuốn trôi.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ, lực lượng cứu nạn đã tìm thấy thi thể nạn nhân cùng xe máy cách nơi xảy ra sự việc khoảng 300 mét.
Trong khi đó tại Bến Tre, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe mô tô và xe tải vừa xảy ra tại thành phố Bến Tre khiến một nạn nhân tử vong tại chỗ.
Xe ô tô tải biển kiểm soát 51C 79848 do Nguyễn Hoàng Thanh Nhã, sinh năm 1977, thường trú cư xá Phú Lâm A, phường 12, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh điều khiển.
Khi đến khu vực đường Võ Nguyên Giáp thì va chạm với xe mô tô biển kiểm soát 71H3 4525 do chị Dương Thị Châu, sinh năm 1979, thường trú xã Định Thủy, huyện Mỏ Cày Nam điều khiển. Hậu quả làm chị Dương Thị Châu tử vong tại chỗ.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm.
Để giải quyết thực trạng này, sáng ngày 25 tháng 9, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã triển khai kế hoạch xử lý xe ba bánh, xe chở công kềnh vi phạm luật giao thông đường bộ.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại đường Giải Phóng, cửa ngõ của thủ đô, nơi có rất nhiều trường hợp vi phạm kiểu này.
Hàng chục cây sắt dài đến 5 mét nhưng chỉ được chở trên chiếc xe lam dài không quá 2 mét.
Sẽ thế nào nếu một ngày khi bạn đang dừng đèn đỏ và một chiếc xe như thế này mất kiểm soát lao tới?